Thông tin từ Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 tới đây.
Thành phố sẽ miễn vé đối với hành khách đi trên 7 tuyến xe buýt nhằm tạo thuận lợi cho người dân di chuyển trong dịp nghỉ lễ.
Cụ thể, 7 tuyến buýt được miễn vé trong dịp này gồm tuyến số 1, số 07, 38, 39, 45, 62 và 100.
Trong đó có 5 tuyến kết nối đến các đầu mối giao thông như bến xe miền Đông, bến xe miền Tây, bến xe An Sương.
Ga đường sắt Sài Gòn, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Hai tuyến buýt còn lại đi đến các khu du lịch, giải trí trên địa bàn thành phố.
Đây là những khu vực có lưu lượng phương tiện cá nhân tham gia di chuyển đông, rất dễ dẫn đến ùn tắc giao thông.
Thời gian áp dụng miễn phí vé xe buýt bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5.